Vào lúc 3 giờ 10 phút ngày năm tháng 12, tại khu vực biển giáp danh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh.
Đã phát hiện tàu hàng mang số hiệu TB 1221 đang hành trình có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã yêu cầu dừng phương tiện để tiến hành kiểm tra.
Tàu TB 1221 gồm 3 thuyền viên do ông Nguyễn Đức Tuấn, 49 tuổi, trú tại xã Thụy Việt, huyện Thái Thụy.
Tỉnh Thái Bình làm thuyền trưởng, đang chở khoảng 600 mét khối than nhiệt thấp.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được các loại hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Hai thuyền viên không có chứng chỉ chuyên môn, nghiệp vụ theo quy định.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã dẫn giải tàu TB 1221 về vị trí neo đậu an toàn.
Tiến hành các biện pháp điều tra xác minh, làm rõ theo quy định của pháp luật.